Một trong những vấn đề được các đại biểu chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà vào chiều nay.
Đó là câu chuyện giá cả bất động sản quá cao so với thu nhập của người dân.
Trong khi đó, nguồn cung của nhà ở thương mại giá thấp, nhà ở cho người dân.
Đặc biệt là nhà ở xã hội giá rẻ rất thiếu, trong khi nhu cầu nhà ở xã hội này rất lớn.
Chất vấn Bộ trưởng Phạm Hồng Hà, đại biểu Tô Văn Tám đề nghị Bộ Xây dựng đưa ra giải pháp.
Giải quyết việc giá cả bất động sản cao gấp 25 lần thu nhập bình quân của người dân.
Giá cả cao còn so với giá trị thực của bất động sản.
Lại còn diễn biến phức tạp, ảnh hưởng lớn đến khả năng tiếp cận của người dân.
Đang là thách thức những nỗ lực giải quyết nhà ở cho các đối tượng có thu nhập thấp.
Bộ trưởng nhìn nhận vấn đề trên như thế nào? Nguyên nhân của vấn đề, giải pháp giải quyết?
Để khắc phục cái việc này thì có mấy cái giải pháp chính.
Thứ nhất là chúng ta tăng nguồn cung.
Tăng nguồn cung về cái.
Phân khúc bất động sản thì cái việc tăng nguồn cung nó sẽ có cái tác dụng làm giảm cái giá bất động sản.
Cái thứ hai là chúng ta phải ngăn chặn kịp thời cái tình trạng thổi giá.
Đẩy giá đầu cơ của một số các đối tượng để trục lợi.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Văn Rành lại đề cập đến vấn đề nhà ở thương mại giá thấp.
Có nhu cầu rất lớn nhưng lại thiếu trầm trọng.
Hiện nay nguồn cung loại hình bất động sản.
Như nhà ở thương mại giá thấp, nhà ở bình dân, đặc biệt là nhà ở xã hội giá rẻ.
Còn rất thiếu trong khi nhu cầu nhà ở loại hình này rất lớn.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết có chính sách đột phá gì để tăng nguồn cung cho loại hình bất động sản này?
Nhưng mà cái hệ thống chính sách về nhà ở xã hội chúng ta hiện nay thì nó còn tương đối.
Nó phân tán, chia ra quá nhiều cái đối tượng nhà ở xã hội.
Bây giờ hiện nay theo luật là khoảng 10 cái đối tượng.
Thế và cái việc huy động.
Cái nguồn lực thì cũng lại nặng về cái tình hình bao cấp chưa sử dụng các cái nguồn lực từ cái đất đai.
Cái bất động sản để cho cái phát triển nhà ở xã hội thì tới đây chúng ta sẽ làm cái này.
Thứ hai là cũng sẽ nghiên cứu để bổ sung những cái giải pháp để thúc đẩy các cái doanh nghiệp tham gia vào xây.

Trong phiên chất vấn chiều nay, nhiều vấn đề như vì sao việc di rời trụ sở các bộ ngành ra.
Khỏi nội đô vẫn còn chậm.
Việc quản lý thị trường bất động sản, xử lý bất cập trong quản lý nhà trung cư, căn hộ du lịch.
Hay vấn đề quản lý đất ở dự án tâm linh kết hợp du lịch cũng được các đại biểu thẳng thắn chất vấn.